Ngày 29 tháng 10, theo phản ánh của một số người dân, rất nhiều giáo viên trên địa bàn Hà Nội và một số tỉnh lân cận thủ đô.
Đã tụ tập trước cửa trụ sở của công ty cổ phần giáo dục đào tạo trực tuyến Slearning, công ty Slearning, số 19 Nguyễn Thị Định.
Phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội để yêu cầu công ty làm rõ những khuất tất trong việc tổ chức thi và cấp chứng chỉ tin học tiếng Anh.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Họ là các giáo viên đến từ nhiều nơi khác nhau, từ ngoại thành Hà Nội cho đến các tỉnh lân cận như Vĩnh Phúc, Bắc Ninh.
Và đều có một điểm chung là cần chứng chỉ ngoại ngữ và tin học để đủ điều kiện thi công chức hoặc nâng ngạch lương theo quy định.
họ nói rằng trường béo không bằng thanh tra cho nên phải thi lại hả
Bọn em chờ thi. Họ nói rằng là trường Đại học Sư phạm bị thanh tra cho nên phải thi lại à? Vâng, thanh tra nên người ta không cấp lại bằng cho mình nên là bây giờ người ta sẽ chuyển bọn em thi ngày khác.
Nhưng mà sẽ là của trường Đại học Ngoại ngữ cấp.
Hôm gần đây nhất này thì bọn em mới quay lại trung tâm để hỏi rõ như thế nào thì họ không trả lời bọn em.
Theo các học viên thì khi tìm đến công ty cổ phần giáo dục đào tạo trực tuyến Slining để đăng ký học và thi lấy chứng chỉ tin học tiếng Anh.
Họ được nhân viên công ty hướng dẫn đóng số tiền từ 6 triệu đến 12 triệu đồng, tùy vào các loại chứng chỉ khác nhau.
Sự dễ dàng và lời hứa thi là đỗ đã khiến nhiều người tìm đến với cơ sở thi cấp chứng chỉ này.
Cái chứng chỉ tin thực lòng là em rất là muốn tìm một chỗ uy tín để thi, ví dụ như là ở đại loại một trường đại học nào tổ chức chẳng hạn.
Nhưng mà cái việc mà tìm thì là rất là khó, em đã tìm và không thấy và đành phải đi thi vào những trung tâm này.
Với bản thân em thì có trình độ tiếng Anh thì em mới thi được ở ví dụ ở Đại học Hà Nội hoặc là Đại học Sư phạm một hoặc là Đại học Ngoại ngữ chẳng hạn.
Nhưng ví dụ như là những người giáo viên thì có những người trình độ tiếng Anh của người ta rất là thấp.
Cái việc mà chị phải hiểu rằng thi theo chuẩn châu Âu là cực kỳ khó.
Bản thân em đây thì học tiếng Anh rất là khá, nhưng mà đi thi ở Đại học Hà Nội thì cũng để đủ để chứng chỉ thôi.
Chứ còn ví dụ như mọi người ở đây em nghĩ rằng là nếu các chị học tầm 3 tháng chưa thể thi được.
Thời gian gần đây, sau khi gom hồ sơ và thu tiền, công ty Slening đã liên tục hẹn với học viên nhưng không tổ chức thi, cũng không có những giải thích thỏa đáng.
Bên cạnh đó, học viên còn phát hiện thấy nhiều lỗi chính tả trên các tấm chứng chỉ đã được cấp trước đó.
Chữ ký hoàn toàn không đúng và cái dập dấu dấu ấy, giáp giáp dấu ấy, giáp chữ ấy thì nó không phải là dấu mà nó là in hoàn toàn.
Cái dấu cũng là in và chữ nó không.
Và một số chứng chỉ còn đánh máy ở bên trên còn sai, Sở Giáo dục và Đào tạo thì Sở Giáo dục và Đào tạo.
Nhiều lần rồi nhưng mà không thi được.
Đến và họ hẹn vào thứ Bảy ngày 22 tháng 10 vừa rồi thì thi, nhưng mà lại không tổ chức thi bọn em mà thay đổi địa điểm bất thường.
Từ trường Đại học Ngoại ngữ rồi lại về Nguyễn Ngọc Vũ là cái trường là trường gì đó đó, trường nghề gì đó.
Nhưng mà lại không tổ chức thi. Và sau đó bọn em lại quay lại về Nguyễn Thị Định, bọn em đòi tiền.
Lúc đấy là chị giám đốc gọi điện là mới đầu chị bảo là chị ở bên Phú Thọ, sau lại đổi địa chỉ ở bên Tuyên Quang.
Sau cuối cùng là bọn em phải làm phiền đến các chú ở bên công an phường Trung Hòa, Cầu Giấy.